Nghi ngờ vợ có quan hệ ngoài luồng, Phạm Văn Thanh trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đã lái xe ô tô đến công ty vợ.
Tại đây, sau khi xảy ra cãi vã với bảo vệ, Thành đã nhấn ga lao thẳng vào cổng công ty và đâm vào nhiều công nhân, khiến một người chết, nhiều người bị thương.
Vụ việc vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua tại công ty trách nhiệm hữu hạn Phúc Thuận có địa chỉ tại thôn Nhân Vực, xã Đoàn Lập, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Theo thông tin ban đầu và trưa qua sau khi uống rượu, Thanh đã lái xe ô tô đi thẳng đến công ty trách nhiệm hữu hạn Phúc Thuận đón vợ về nhà nói chuyện.
Khi Thanh điều khiển xe vào trong công ty thì bị bảo vệ nhắc nhở nên xảy ra cãi vã.
Sau khi lùi xe một đoạn, Thanh quay đầu xe tăng tốc lao thẳng vào cổng công ty.
Thời điểm này có nhiều công nhân tan ca, cú đâm mạnh đã khiến cổng bị biến dạng, đẩy lùi đổ về phía trong và xe ô tô tiếp tục đâm vào một số công nhân.
Hậu quả, ba người bị thương nhẹ, một nữ công nhân bị thương rất nặng phải đi cấp cứu và đến đêm cùng ngày thì tử vong.
Còn đối với Thanh, do xe ô tô chết máy, đối tượng đã xuống xe ra ngoài và xảy ra xô xát với một số người tại đây.
Sau đó chiếc xe ô tô bất ngờ bốc cháy cùng một số hàng hóa.
Nhận được tin báo, công an huyện Tiên Lãng đã khẩn trương có mặt tại hiện trường, kết hợp cùng với các lực lượng chức năng tiến hành dập lửa kịp thời, đồng thời khống chế bắt giữ đối tượng Phạm Văn Thanh.